các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau 2 ngày xét xử vào tối qua, Tòa án Quân sự Trung ương đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hiến, cựu Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, 3 năm 6 tháng tù giam, giảm 6 tháng.
Đinh Ngọc Hệ bị giữ nguyên mức án trong vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Quân chủng Hải quân và một số đơn vị liên quan.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Văn Hiến đã thiếu trách nhiệm không kiểm tra sát sao dẫn tới mất các khu đất quốc phòng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cáo Nguyễn Văn Hiến bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt 4 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và đã kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định giảm một phần hình phạt cho bị cáo Nguyễn Văn Hiến từ 4 năm xuống còn 3 năm 6 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Bằng việc giả mạo tin nhắn của các đồng chí lãnh đạo cấp cao, Phạm Thị Khuyên ở xã Na Hối, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản một cách tinh vi. Tính đến ngày 10 tháng 12, theo ước tính của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Uy tín. Thưa quý vị, trước tình hình nhập lậu kinh doanh trái phép thuốc lá điện tử và thuốc lá làm nóng, thời gian vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ đạo các bộ ban ngành khẩn trương đề xuất chính sách quản lý riêng đối với thuốc lá điện tử và thuốc lá làm nóng. Vậy đâu sẽ là luật định phù hợp cho vấn đề này? Theo thống kê của Tổng cục.
Quản lý thị trường, dù chưa được cấp phép nhập khẩu và kinh doanh, nhưng 2 năm trở lại đây, thuốc lá làm nóng, thuốc lá điện tử vẫn bị bày bán tràn lan trên mạng xã hội, sàn thương mại điện tử, thậm chí công khai ngay tại các cửa hàng. Đáng báo động là một số vụ buôn lậu thuốc lá thế hệ mới bị phát hiện, tịch thu ngày càng tăng, trong đó thuốc lá làm nóng khi bán đến tay người dùng thì lãi lên tới 4 đến 5 lần. Trong khi đó, không ai có thể chắc chắn rằng những sản phẩm này có đảm bảo chất lượng và được hướng dẫn sử dụng đúng.
quý vị trước tình hình nhập lậu kinh doanh trái phép thuốc lá điện tử và thuốc lá làm nóng thời gian vừa qua thủ tướng chính phủ đã có chỉ đạo các bộ ban ngành khẩn trương đề xuất chính sách quản lý riêng đối với thuốc lá điện tử và thuốc lá làm nóng

Nhiên, theo các chuyên gia, trước hết cần thống nhất khái niệm định nghĩa cho từng sản phẩm dựa trên sự khác biệt về bản chất kỹ thuật của mỗi loại.